Trong một vài năm trở lại đây, để thích ứng tốt hơn cho công tác tuyển sinh, đào tạo trong lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Nhiều trường trung cấp, cao đẳng đã chủ động trong công tác tìm kiếm, hợp tác với doanh nghiệp, đưa sinh viên đi thực tập tại các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, tại các nước phát triển trên thế giới, sự tham gia của doanh nghiệp vào công tác đào tạo nghề đã gắn kết sâu từ khâu tuyển sinh, đào tạo, thực tập đào tạo, thực hành sản xuất đến tuyển dụng và sử dụng lao động.
Trong luật giáo dục nghề nghiệp đã có quy định hướng tới việc nhà trường và doanh nghiệp đi trên một con thuyền, mục đích đào tạo ra nguồn nhân lực chất lượng cao cho đất nước.
Nhưng thực tế, việc triển khai vẫn còn nhiều khó khăn, sự chủ động vẫn chỉ nằm chủ yếu từ phía nhà trường.
Hiện nay trong cái mối quan hệ giữa nhà trường và doanh nghiệp thì đa phần là chúng tôi tự tìm đến, chứ còn doanh nghiệp thì người ta cũng chưa mạnh dạn tìm đến trường.
Trong 120 doanh nghiệp liên kết với nhà trường thì đa phần là chúng tôi tiêu.
Tự tìm đến với doanh nghiệp. Và hiện nay doanh nghiệp người ta cũng ý thức rất là rõ trong cái việc sử dụng nguồn nhân lực.
Hiện nay là người ta có chiến lược về nguồn nhân lực của họ, cho nên người ta đã mạnh dạn đặt hàng cho nhà trường trong vấn đề đào tạo.
Và trong quá trình đào tạo như vậy thì người ta lại cung cấp học phí cho học sinh sinh viên.
Hiện tại trường Công nghiệp Huế cũng rất là cố gắng để tự chuyển mình và tự điều chỉnh cái cơ chế giáo dục để cho phù hợp hơn.
Và chúng tôi nhận thấy rằng thì công tác đào tạo nó gắn liền với ba nhà là nhà nước, nhà doanh nghiệp và nhà trường.
Hiện nay ở Thừa Thiên Huế mà các doanh nghiệp mà có cái quy mô mà dưới 10 lao động là chiếm đến 65%, có từ 10 đến 20 lao động là chiếm đến 35.
Chỉ có 5% doanh nghiệp là có quy mô lao động từ 100 lao động trở lên.
Chỉ có 5% các doanh nghiệp mà người ta có nhu cầu về nhân lực lớn thì người ta gắn kết tốt với các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Còn lại những cái nơi mà người ta sử dụng số lao động rất ít thì người ta công tác là hầu như người ta không quan tâm.
Hiện cả nước có gần 2.000 cơ sở giáo dục nghề nghiệp, trong đó gần 400 trường cao đẳng, hơn 550 trường trung cấp và gần 1.000 trung tâm giáo dục nghề nghiệp, trong đó phần lớn là trường công lập.
Đã có nhiều trường đạt được mối quan hệ hợp tác với các doanh nghiệp, các tập đoàn lớn, nhưng phần lớn mối quan hệ hợp tác giữa nhà trường với doanh nghiệp vẫn mang tính nhỏ lẻ và không bền vững.
Các trường vẫn chủ yếu đào tạo theo khả năng cung của mình, chứ chưa đào tạo theo cầu của doanh nghiệp.
Đối với lại cái công tác mà.
Gắn kết với doanh nghiệp thì tôi cũng có một cái kiến nghị nhà nước nên có những cái cơ chế chính sách đối với doanh nghiệp trong việc liên kết với nhà trường. Đó là tôi nghĩ.
Rằng là trong chính sách thuế hoặc là các chính sách về ưu tiên đối với những doanh nghiệp mà sử dụng lao động của nhà trường.
Trong gắn kết giữa nhà trường và doanh nghiệp thì chúng tôi nhận thấy rằng để làm tốt hơn cái điều này.
Cái thứ nhất là cần phải có một cái chính sách để ràng buộc các doanh nghiệp trong việc hỗ trợ, cùng hỗ trợ với nhà trường trong công tác.
Đào tạo. Cái thứ hai thì các cái nhà trường, bản thân các nhà trường cũng phải nỗ lực hết mình để vừa là tự chuyển mình mà vừa là có thể là kết nối với các doanh nghiệp.
Và chúng tôi thiết nghĩ một cái thứ ba nữa, tuyển lao động phải có tay nghề thông qua đào tạo hay có chứng chỉ nghề, ít nhất là phải sơ cấp nghề, để các cái cơ sở đào tạo cố gắng hết mình trong cái công tác.

và chúng tôi thuyết nhị một cái thứ ba nữa chuyện lao động phải có tài nghề thông qua đào tạo hay có chính trị nghề để các cơ sở đào tạo

Tại một số trường đào tạo ngành du lịch của khu vực miền Trung, do tính chất địa phương phát triển mạnh về du lịch mà hầu hết đào tạo từ bậc trung cấp, cao đẳng của nghề du lịch đều được các doanh nghiệp chào đón ngay khi tốt nghiệp.
Các doanh nghiệp tại đây cũng đã chủ động trong việc tham gia cùng nhà trường trong xây dựng các chương trình, giáo trình đào tạo để phù hợp với thực tế doanh nghiệp.